Liên quan tới vụ 42 lao động bỏ trốn về nước, thưa quý vị, trong số 42 lao động Việt Nam bị lừa sang Campuchia làm việc nhẹ lương cao.
Thì có 40 người chạy thoát và được Bộ đội Biên phòng An Giang tiếp nhận, một người bị bắt lại và một thiếu niên 16 tuổi không may bị đuối nước và tử vong giữa dòng sông Bình Di.
Bộ Ngoại giao Việt Nam cũng đã vào cuộc đề nghị phía Campuchia hỗ trợ điều tra.
Ngày 20 tháng 8, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện An Phú, tỉnh An Giang cho biết, các cơ quan chức năng vẫn đang tích cực phối hợp với lực lượng biên phòng, công an.
Tiếp tục làm rõ quá trình 42 người Việt Nam đến từ nhiều tỉnh thành tháo chạy khỏi sòng bạc ở xã Sapeopao, huyện Khao Thom, tỉnh Kandan, Campuchia.
Bằng cách bơi qua sông Bình Di, huyện An Phú về Việt Nam.
Trong 42 người nói trên có một người bị phía sòng bài bắt lại, một thiếu niên 16 tuổi quê.
Tại tỉnh Con Tum bị đuối nước đã vớt được thi thể.
Liên quan tới vụ việc, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Bộ Ngoại giao đã chỉ đạo các cơ quan đại diện Việt Nam tại Campuchia liên hệ với cơ quan chức năng sở tại.
Làm rõ thông tin, kiểm tra cơ sở này, đề nghị phía Campuchia hỗ trợ tìm kiếm người bị mất tích.
Cũng như điều tra nguyên nhân vụ việc, đồng thời khẩn trương triển khai các biện pháp bảo hộ công dân.